Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Công an huyện Phú Lộc cũng vừa điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Nguyễn Bá Cường.
Trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, đã sử dụng trang Facebook để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn tạo trang fanpage chuyên sắt thép xây dựng miền Trung, quảng cáo bán sắt thép xây dựng giá rẻ hơn nhiều so với giá thị trường.
Đối tượng Cường đã tiếp cận được với nhiều nạn nhân trong cả nước.
Khi có người nhắn tin hỏi mua thì Cường yêu cầu chuyển tiền đặt cọc vào tài khoản ngân hàng.
Sau khi nhận được tiền, đối tượng sẽ chặn liên lạc rồi chuyển tiền lòng vòng qua nhiều tài khoản khác nhau nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Bá Cường đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài vụ lừa đảo 30 triệu đồng của nạn nhân trình báo, qua điều tra mở rộng, Cường còn khai nhận thêm đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền 200 triệu đồng của nhiều nạn nhân trong và ngoài địa phương.